Công an Hà Nội hướng dẫn về quy trình xét duyệt cấp giấy đi đường, thẻ đi mua hàng thiết yếu tại vùng 1.
Ngày 5 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội đã ra thông báo về đối tượng, trình tự thủ tục duyệt cấp giấy đi đường có nhận dạng.
Thẻ đi mua hàng thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trong vùng 1.
Theo đó về đối tượng, trình tự, thủ tục duyệt như sau.
Đối với nhóm 1, các cơ quan tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao quốc tế.
Đối tượng bao gồm cán bộ, công chức, công vụ làm việc tại cơ quan Đảng, nhà nước, chính quyền, lực lượng vũ trang.
Mặt trận Tổ quốc, đoàn thể, chính trị xã hội đóng trên địa bàn thành phố.
Bao gồm cả các cơ quan trực thuộc và tương đương, cán bộ người lao động làm việc tại các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Thẩm quyền cấp giấy đi đường do thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm duyệt.
Cấp theo đúng nhóm đối tượng quy định tại chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với nhóm 2, các tổ chức doanh nghiệp thực hiện các nhiệm vụ công tác trong lĩnh vực dịch vụ công ích thiết yếu.
Đối tượng bao gồm cán bộ, công chức, công vụ, công nhân viên, người lao động trực tiếp thực hiện các hoạt động dịch vụ công ích thiết yếu.
Thẩm quyền cấp giấy đi đường, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Quy trình cấp.
Bước 1. Cung cấp thông tin cho cơ quan quản lý ngành, lĩnh vực, sở quản lý theo chuyên ngành, lĩnh vực hoạt động của tổ chức doanh nghiệp.
Bước 2. Gửi danh sách đề nghị cấp giấy đi đường.
Gửi phòng cảnh sát giao thông qua thư điện tử đã xác thực trên hệ thống để duyệt, cấp giấy đi đường có mã nhận diện.
Bước 3. Duyệt giấy đi đường.
Bước 4. Cấp giấy đi đường.
Đối với nhóm 3, các cơ quan tổ chức trực tiếp thực hiện, tham gia công tác phòng chống dịch.
Đối tượng, cán bộ, công chức công vụ, công nhân viên, người lao động trực tiếp thực hiện tham gia công tác phòng chống dịch.
Thẩm quyền cấp giấy đi đường do thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm duyệt cấp theo đúng đối tượng quy định tại chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhóm 4, các cơ quan báo chí truyền thông.
Đối tượng bao gồm cán bộ, người lao động làm việc tại các cơ quan báo chí truyền thông, thẩm quyền cấp giấy.
đối tượng cán bộ công chức công vụ công nhân viên người lao động trực tiếp tiếp hiện tham gia công tác phòng chống dịch